Kính chào quý vị và các bạn.
Do vẫn chịu tác động của hội tụ gió nên trong 2 ngày tới.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn có mưa rông vào lúc chiều tối và đêm.
Còn ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Sau đó đến ngày 12, khi chịu ảnh hưởng của không khí lạnh rồn xuống.
Mưa rông có thể gia tăng.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều thay đổi.
Ngày đêm giao động từ 22 đến 32 độ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, do chịu ảnh hưởng của hội tụ gió nhiều hơn.
nên mưa rông cũng mạnh hơn trong 2 ngày tới.
Người dân nơi đây cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Và cũng từ ngày 12, khi chịu tác động của không khí lạnh.
Mưa rông trên khu vực cũng tăng mạnh hơn.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Về nhiệt độ thì nền nhiệt độ cao nhất trên khu vực vẫn giao động từ 29 đến 32 độ.
Đối với khu vực miền Trung, dọc các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mùng 10 và ngày 11 tháng 5, mưa giảm xuống diện vài nơi.
Từ ngày 12 tháng 5, khả năng mưa rào và rông gia tăng trên diện giải rác.
Tập trung nhiều là ở Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Do vậy, nhiệt độ ở khu vực này trong ngày mùng 10 và ngày 11 có xu hướng tăng.
Với nhiệt độ cao nhất vào ban ngày giao động ở ngưỡng là 30 ba mươi ba độ.
Tại khu vực vùng núi phía Tây có nơi cao hơn.
Khoảng từ chiều tối ngày 12 tháng 5, mưa có xu hướng gia tăng.
Thì nền nhiệt độ sẽ giảm dần.
Đối với các tỉnh phía Nam từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới, thời tiết tương đối ổn định.
Ban ngày trời nắng, chiều tối có mưa rông vài nơi.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 24 đến 33 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới mưa giảm.
Hầu như chỉ còn xuất hiện cục bộ về chiều tối, ban ngày trời nắng.
Về nhiệt độ trong 2 ngày tới, nền nhiệt tại đây giao động từ 20 đến 32 độ.
Và sau đó sẽ giảm nhẹ trong ngày mười hai.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng chỉ có mưa rông vài nơi.
Riêng các tỉnh miền Tây Nam Bộ vẫn có thể xảy ra mưa rào và rông rải rác.
Người dân nơi đây cần đề phòng với các hiện tượng như sấm sét.
gió mạnh đi kèm trong cơn rông có thể xuất hiện trong khoảng thời gian này.
nhiệt độ trên khu vực vẫn phổ biến trong ngưỡng là hai mươi bốn đến ba mươi ba độ